Như vậy, danh sách các địa phương tham gia chương trình thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến Việt Nam.
Ngoài năm tỉnh thành của giai đoạn 1 là Đà Nẵng, Kiên Giang, Khánh Hòa, Quảng Nam, Quảng Ninh.
Giai đoạn 2 được bổ sung thêm thành phố Hồ Chí Minh và Bình Định.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản kiến nghị Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch được thí điểm đón khách quốc tế ngay trong tháng 12 năm 2021.
Và mở rộng phạm vi đón khách trong năm sau, không yêu cầu cách ly sau nhập cảnh.
Khi áp dụng cơ chế hộ chiếu vaccine, đây là những điều kiện tiền đề cho việc mở lại hoạt động du lịch quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Quá trình thí điểm chia làm ba giai đoạn.
Trong đó, giai đoạn đầu từ tháng 12 năm 2021 cho phép doanh nghiệp lữ hành quốc tế đủ điều kiện.
Theo quy định được phép hoạt động đón khách quốc tế theo chương trình du lịch trọn gói.
Thông qua chuyến bay thuê bao và chuyến bay quốc tế thường lệ.
Sở Du lịch Tp Hcm cho hay, 8 tháng đầu năm đã có hơn 11.215 người.
Từ 111 quốc gia là nước ngoài và Việt Nam.
Trong đó, số người nhập cảnh tại cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất là 10.
Riêng Sở Du lịch tỉnh Bình Định kiến nghị được đón khách quốc tế đến bán đảo Phương Mai.
Từ khu vực Đông Bắc Á, Nga, Mỹ và một số quốc gia châu Âu.
Tính chung trong năm 2021, khách quốc tế đến nước ta ước đạt khoảng
57,3 nghìn lượt, giảm gần 96% so với năm trước và giảm 99% so với năm hai nghìn.
Trong đó chủ yếu là các chuyên gia, lao động kỹ thuật nước ngoài làm việc tại các dự án ở Việt Nam.
Mới đây, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình cho biết.
Tình hình oxy y tế tại tp hcm đã được cải thiện.
Sắp tới, sẽ khai trương nhà máy sản xuất oxy tại Bà Rịa Vũng Tàu với công suất 200 tấn một ngày đêm.
Để dự phòng cho cả miền Nam.
Hiện Thành phố Hồ Chí Minh đang hỗ trợ doanh nghiệp này để nhà máy có thể đi vào hoạt động trước Tết Nguyên đán.
Dự kiến vào ngày 25 tháng 1 năm 2022.
Được biết đây là nhà máy của công ty cổ phần Nippon Sanso Việt Nam tại đảo Long Sơn.
Thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phó Chủ tịch Lê Hòa Bình giao cho Sở Y tế tp Hcm điều hành bố trí cán bộ theo dõi.
Xuyên suốt tình hình oxy y tế.
Sở Y tế phối hợp với Sở Xây dựng, Ban quản lý dự án đầu tư.
Xây dựng các công trình dân dụng và công nghiệp tp hcm, công ty Sovigas.
Kiểm tra hàng ngày lượng oxy y tế tại các bệnh viện điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Để kịp thời điều phối phù hợp nhu cầu của các bệnh viện.
Bên cạnh đó, thành phố Hồ Chí Minh cũng đề nghị công ty Sovigas, công ty cổ phần Nippon Sanso Việt Nam.
Công ty trách nhiệm hữu hạn khí công nghiệp Airwater Việt Nam có giải pháp, kế hoạch nâng công suất sản xuất oxy y tế.
Phục vụ tối đa nhu cầu cấp thiết tại thành phố Hồ Chí Minh.
Còn tại Hà Nội, trước tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp với nhiều ca nhiễm mới trong cộng đồng trên địa bàn thành phố.
Thành đoàn Hà Nội đã phối hợp với Hội Doanh nghiệp trẻ Hà Nội triển khai mô hình ATM Oxy với 30 quận huyện.
Và các xã phường thị trấn trên địa bàn thủ đô.
Theo đó, Phó Bí thư Thường trực Thành đoàn Hà Nội Nguyễn Đức Tiến.
Việc triển khai mô hình ATM oxy trong thời điểm dịch bệnh tiếp tục diễn biến phức tạp tại Hà Nội là cấp thiết.
Hỗ trợ công tác chăm sóc sức khỏe cho hệ thống bệnh viện, cơ sở y tế được thuận lợi hơn.
Tính từ đầu mùa dịch đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đang là địa phương có số ca mắc Covid-19 cao nhất cả nước.
Đến ngày 28 tháng 12 đã vượt mức 500.000 ca.
Mặc dù thời điểm này, thành phố đang có những tín hiệu khả quan trong công tác phòng chống dịch.
Số ca mắc Covid-19 mới trong 5 ngày trở lại đây đạt mức khoảng hơn 400 đến 800 ca một ngày.
thay vì đầu tháng mười hai thường ghi nhận từ chín trăm linh tám trăm linh
Tuy nhiên, ghi nhận tại Bệnh viện Dã chiến thu dung điều trị COVID-19 số 16 phường Phú Thuận.
Quận 7, tp hcm, số lượng bệnh nhân nhập viện chuyển nặng và tử vong không giảm.
Mà chỉ ở mức thể hiện biểu đồ nằm ngang.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Huỳnh Văn Bình, trưởng khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Dã chiến thu dung điều trị COVID-19 số 16 cho biết.
Nếu để đánh giá tăng hay giảm, chúng ta cần nhìn vào con số tổng thể. Đơn cử tại Bệnh viện Dã chiến Thu dung điều trị COVID-19 số 16.
Bệnh nhân mới nhập viện ít hơn nhưng số ca nặng lại không giảm.
Các ca nặng tập trung chủ yếu ở những bệnh nhân lớn tuổi có bệnh lý nền như tăng huyết áp, đái tháo đường, chạy thận.
Bệnh tim chuyển nặng chiếm khoảng 80.
Theo ghi nhận, bệnh viện có 3 tầng điều trị đang thu dung hơn 400 bệnh.
Trong đó, khu ICU hơn 200 bệnh nhân, trung tâm hồi sức 150 bệnh nhân, bệnh nhẹ trung bình là 50 bệnh nhân.
Chính vì vậy lực lượng y tế ở đây vẫn trong tình trạng thiếu.
Đặc biệt khi điều trị cho những bệnh nhân có bệnh lý nền đi kèm vẫn cần phải phối hợp nhiều chuyên khoa ở các bệnh viện khác nhau nhằm hạn chế tỷ lệ tử vong.